Ngày giáp Tết làng hoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp từ lâu đã được mệnh danh là nơi của bốn mùa hoa khoe sắc.
Là một trong những vựa hoa lớn nhất ở đồng bằng sông Cửu Long.
Những ngày này ghé thăm nơi đây, du khách không chỉ được tham quan, chụp hình và chiêm ngưỡng những cánh đồng hoa rực rỡ.
Mà còn được tận hưởng không khí nhộn nhịp của một làng hoa ngày giáp Tết.
Những ngày giáp Tết, làng hoa Sa Đéc rực rỡ sắc màu với hàng ngàn loại hoa kiểng.
Là thủ phủ hoa của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sa đéc trở thành nơi cung cấp các loại hoa kiểng Tết cho các tỉnh miền Tây.
Thành phố Hồ Chí Minh và cả các tỉnh thành miền Trung, miền Bắc.
Hiện tại bây giờ là trên gần 600 hecta hoa kiểng, chủng loại nó có khoảng hơn 2.000 chủng loại.
Rộn nhịp nhất là những ngày gần đây đặng đi cho Hà Nội.
Rồi vài bữa nữa thì khoảng cỡ 20 trở lên thì đi cho các tỉnh mình để cho cái phục vụ cho cái Tết.
Bằng kinh nghiệm và sự sáng tạo.
Bà con trồng hoa ở Sa Đéc đã lai tạo, du nhập, thuần dưỡng nhiều giống hoa mới.
Cung cấp cho thị trường như dạ yến thảo leo, hoa lưu ly, sắc pháo, hoàng yến đỏ.
Hay các loại cây kiểng phục vụ trang trí cho ngày Tết.
Vậy nên những ngày này về làng hoa Sa Đéc.
Du khách như lạc vào tiên cảnh với muôn vẻ hoa lá và rực rỡ sắc màu.
Nhìn những cánh hoa tươi sắc đang nở rộ như thế này thì cảm thấy rất là rạo rực.
Rất là nôn Tết và cảm thấy cái Tết này.
Thì chắc là sẽ may mắn và hạnh phúc hơn rất là nhiều.
Bởi vì là trước Tết thì bắt đầu đi chuẩn bị Tết rất là nôn nao.
Hàng năm thì mình muốn giữ lại một cái kỷ niệm về của ở quê mình đó.
Để mỗi năm là có sự thay đổi như thế nào về cái quê hương của mình.
Với lại thì mình cũng không có ở đây thường xuyên.
Nên chỉ có dịp Tết là mình về đi được ở quê thôi.
Nên mình muốn giữ lại khoảnh khắc cái ngày Tết đẹp nhất của quê mình thôi.
Với thương hiệu và nét đặc trưng riêng.
Người trồng hoa ở làng hoa Sa Đéc giờ không chỉ trồng, bán.
Mà còn tận dụng để làm du lịch với các dịch vụ tham quan.
Mua sắm, trải nghiệm nơi thành phố hoa của miền sông nước.